Thành phố Rạch Giá. Lúc này ở nhà bên cạnh, Nguyễn Long Hồ cũng đang tổ chức nhậu với một người bạn và hai bên đã nảy sinh mâu thuẫn. Nóng giận, Hồ vào nhà lấy dao rồi sang nhà chém anh Trung, gây thương tích 11%. Sau hơn 20 năm lẩn trốn về hành vi giết người, đối tượng Vũ Văn Lệ có hộ khẩu thường trú tại phường Hà Trung, thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh, vừa bị lực lượng công an bắt tại quận Hồng Bàng, thành phố Hải Phòng. Theo tài liệu của cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Ninh, vào ngày 14 tháng 10 năm 1994, xuất phát từ mâu thuẫn giữa em trai Lệ với một người cùng xóm, Vũ Văn Lệ đã dùng dao nhọn đâm khiến nạn nhân tử vong.
Ngay sau khi gây án, Lệ đã bỏ trốn.
Tháng 5 vừa qua, Công an tỉnh Quảng Ninh đã xác lập chuyên án, huy động một số đơn vị nghiệp vụ phối hợp xác minh, truy bắt đối tượng.
Tại cơ quan công an, Vũ Văn Lệ thừa nhận hành vi phạm tội cách đây hơn 20 năm.
Ngoài ra, đối tượng còn khai nhận khi biết bị truy nã, Lệ đã trốn sang Hải Phòng, làm nghề lao động tự do, thay đổi tên, tuổi để trốn tránh cơ quan pháp luật.
Với hành vi giả làm bác sĩ rồi đặt mua hàng qua mạng, hai đối tượng Trịnh Quốc Cương, chú huyện Bù Đăng và Nguyễn Mạnh Hòa, chú thị xã Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước đã chiếm đoạt thành công một điện thoại di động.
Tuy nhiên, hành vi của hai đối tượng đã bị lực lượng công an thị xã Đồng Xoài kịp thời bắt giữ.
Tại cơ quan công an, Cương khai nhận do cần tiền tiêu xài nên Cương bàn bạc với Hòa giả làm bác sĩ, đặt mua điện thoại di động trên mạng rồi chiếm đoạt.
Trưa ngày 30 tháng 7, Cương gọi điện thoại, tự xưng tên giả là Châu Quốc Bảo, làm việc tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bình Phước, gọi đến công ty cổ phần Thế giới Di động thuộc phường Tân Bình, thị xã Đồng Xoài, đặt mua một chiếc điện thoại di động trị giá gần 18 triệu 500 nghìn đồng.
Đúng hẹn, nhân viên mang điện thoại đến giao cho Cương tại khu vực khoa nhiễm Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bình Phước. Do Cương cầm chiếc áo blue trên tay, tưởng Cương là bác sĩ nên hai nhân viên giao hàng giao điện thoại cùng phụ kiện cho Cương.
Cầm điện thoại, Cương nói dối là đi vào phòng làm việc để lấy tiền thanh toán, nhưng đã nhanh chóng bỏ trốn ra ngoài rồi lên xe máy Hòa đợi sẵn cùng tẩu thoát. Điện thoại chiếm được, hai đối tượng bán được 14 triệu đồng chia nhau. Ngoài vụ án trên, Cương còn được xác định là đã lấy trộm số tiền 35 triệu đồng trong cốp xe của bạn rồi bỏ trốn.
Trong lúc tuần tra kiểm soát trên Vịnh Hạ Long, tổ công tác của Phòng Cảnh sát Đường thủy Công an tỉnh Quảng Ninh đã kiểm tra, phát hiện, bắt quả tang một đối tượng trên tàu đánh bắt hải sản không.

Đào Duy Tiên, Đinh Ngọc Tú vừa bị công an thành phố Ninh Bình bắt giữ về hành vi trộm cắp tài sản.
Lợi dụng tường rào của Trung tâm trợ giúp pháp lý Sở Tư pháp Ninh Bình thấp, lại ở nơi vắng vẻ.
Trần Quang Trung đã nảy sinh ý định đột nhập vào đây để trộm cắp tài sản.
Trung đã rủ Đào Duy Tiên và Đinh Ngọc Tú cùng tham gia thực hiện.
Không dừng lại ở đó, Trung về khu phố Phúc Thịnh nơi mình sinh sống để tìm thêm cơ hội.
Trung cũng đã rủ Vũ Việt Hùng đột nhập vào khu nhà của Chi cục An toàn vệ sinh thực phẩm thuộc Sở Y tế Ninh Bình.
Lấy trộm hai máy tính để bàn và một máy tính xách tay.
Tiếp đó, rạng sáng ngày 9 tháng 7 năm 2016, Trung và đồng bọn đã dùng mỏ lết bẻ xong cửa sổ inox.
Đột nhập vào nhà của chị Đỗ Thị Nhàn, trộm cắp một bức tượng Di Lặc bằng gỗ, một máy bơm nước mang ra ngoài cất giấu.
Để kẻ gian đột nhập vào gia đình, nguyên nhân đầu tiên là vì cái trời nóng.
Tôi luôn luôn lúc nào cũng muốn nhà.
Thoáng, cho nên là buổi tối hôm đấy đi ngủ là gia đình nhà tôi không đóng một cái cửa chớp của cái phòng ăn.
Cái tốc độ để thì cũng không phải là lớn, chúng tôi chỉ hé ra khoảng 5-7 phân để lấy gió vào thôi.
Nhưng tức là cái sự lơ là rất là nhỏ đấy khiến cho là tạo cái kẽ hở cho kẻ gian đã đột nhập vào.
Từ thực tế trên cho thấy tình hình tội phạm trộm cắp tài sản ngày càng phức tạp.
Với thủ đoạn ngày càng tinh vi, xảo quyệt và liều lĩnh.
Điều đáng quan tâm là.
Hiện nay, nhiều người dân, cơ quan doanh nghiệp vẫn chưa thấy được tình hình phức tạp của loại tội phạm này.
Mà vẫn coi thường, chủ quan, tạo cơ hội để tội phạm hoạt động.
Cơ quan tôi thì cũng rất là chú trọng đến công tác an ninh.
Cũng dặn dò anh em là luôn luôn là khóa trước khi ra về là đóng cửa, chốt cửa sổ và khóa cửa chính ra vào.
Nhưng mà hôm đó là cũng do là sơ suất cho nên là cũng quên là.
Các đồng chí quên là không chốt lại cái cửa sổ và khóa cửa ra vào.
Vì vậy mà tối hôm đó cũng nhân là trời mưa cho nên là kẻ trộm đã đột nhập vào cơ quan.
Qua lối cửa chính và mở cửa sổ không có chốt khóa và sau đó là bẻ ô sắt của cửa sổ để chui vào phòng làm việc.
Và lấy đi mất hai cái máy tính để bàn và một cái laptop.
Để phòng ngừa ngăn chặn kịp thời những hành vi trộm cắp tài sản.
Chỉ lực lượng công an vào cuộc là chưa đủ.
điều quan trọng là phải có sự chung tay

Điều quan trọng là phải có sự chung tay góp sức của toàn xã hội.
Trong đó mỗi gia đình cần chủ động đề cao tinh thần cảnh giác, khóa cổng, khóa cửa sổ.
Cửa ra vào trước khi đi ngủ, đi ra ngoài.
Mặt khác, lực lượng bảo vệ cần thường xuyên tuần tra kiểm soát các chốt.
Các mục tiêu trong cơ quan đơn vị, kịp thời phát hiện các hành vi bất thường.
Để báo cáo lãnh đạo có biện pháp ngăn chặn và xử lý kịp thời.
Quý khán giả đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết ngày mùng 7 tháng 8.
Khu vực phía Tây Bắc Bộ, trong ngày mùng 8 và ngày mùng 9, mây thay đổi, có mưa vài nơi.
Riêng các tỉnh như Lai Châu hay Điện Biên, đêm và sáng sớm sẽ có mưa rào và dông rải rác.
Ngày nắng, phần đông nam có nơi có nắng nóng, nhiệt độ dao động từ 23 đến 34 độ.
Sang đến ngày mùng 10, mưa rông sẽ tăng hơn cả về diện và lượng.
Cùng với đó thì nền nhiệt cũng giảm xuống từ 1 đến 2 độ.
Còn đối với các tỉnh phía Đông Bắc Bộ, mưa không xảy ra nhiều.
Ban ngày trời có nắng từ sớm, xuất hiện nắng nóng.
Cục bộ tại Hòa Bình và một số tỉnh thuộc Trung Du và Nam Đồng Bằng.
Nhiệt độ cao nhất có thể lên đến 35 độ.
Khoảng từ ngày mùng 10, giải hội tụ nhiệt đới gây mưa được thiết lập.
Nên mưa rông diện rộng sẽ quay trở lại.
Có nơi mưa to đến rất to, nền nhiệt giảm nhẹ đôi chút.
Các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, áp thấp nóng phía Tây.
Vẫn là nhân tố chính chi phối thời tiết của khu vực trong hôm nay và 2 ngày sắp tới.
Thời tiết phổ biến ít mưa, ngày nắng nhiều và nền nhiệt độ tiếp tục tăng.
giao động từ 24 đến 36 độ.
Đến ngày mùng 10, các tỉnh phía Bắc khu vực như Thanh Hóa, Nghệ An, Hà Tĩnh.
Có thể xuất hiện mưa rào và rông.
Khu vực từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận, thời tiết nói chung biến đổi không quá nhiều.
Vào ban ngày có nắng nóng với nhiệt độ trưa chiều ở mức 33 ba mươi sáu độ.
Chiều tối mưa rào có thể xảy ra tại một vài tỉnh phía Nam như Ninh Thuận, Bình Thuận.
Với lượng không nhiều và kết thúc nhanh.
Khu vực Tây Nguyên từ ngày mùng 8 đến ngày mùng 10.
Trời mây thay đổi, ngày nắng gián đoạn với cường độ bức xạ ở mức trung bình.
Chiều tối có mưa rào và rông rải rác, nhiệt độ giao động từ 21 đến 31 độ.
Các tỉnh Nam Bộ duy trì cường độ gió Tây Nam hoạt động ở mức trung bình.
nên mưa rào và dông vẫn xảy ra vào chiều tối và đêm.
Tuy nhiên thì số điểm mưa vừa mưa to cũng đã giảm hẳn.
Nhưng người dân vùng ven biển vẫn cần lưu ý với gió mạnh.
Ban ngày trời có nắng xen giữa những khoảng nhiều mây.
Nhiệt độ giao động từ 24 đến 32 độ.
Bản tin 113 online đến đây là kết thúc.